Vườn cây thanh long của gia đình ông Võ Tứ. Hơn 2 năm qua, 300 trụ thanh long bị bệnh đốm trắng.
Loay hoay mãi, ông Tứ cũng không biết cách gì để chữa bệnh và cứu vớt số cây còn lại.
Dù đã được cán bộ khuyến nông cho thuốc hướng dẫn nhưng vườn cây ngày càng bệnh nặng hơn.
Đầu tư tiền của công sức trên 1.000 m hai để trồng thanh long, ông hy vọng sẽ tăng thu nhập cho gia đình.
Nhưng đến ngày cho hoa đậu trái thì các trụ thanh long đồng loạt bị đốm rồi rục thân.
Không thể cứu vãn ngoài việc cắt tỉa cành hư hỏng, ông bất lực nhìn cây chết dần.
Nếu mà so với cái tiền đầu tư cả nhà nước với nhân dân cùng làm á thì thu hoạch là chưa được.
Để vậy mình sửa nó mà nó có bụi nào nó ra trái ra, còn không thì trồng keo.
Rồi đến khi keo phát triển rồi triệt nó luôn.
Đây là vườn keo trồng tạm của gia đình anh Nguyễn Huệ.
Sau 2 năm bỏ hoang, chờ đợi mô hình mới của ngành nông nghiệp.
Anh Huệ cho biết, qua sự tuyên truyền vận động của địa phương.
Năm 2015, anh quyết định phá vườn cây tạp, dành 1.000 mét vuông để đầu tư trồng gấc.
Thế nhưng chờ đợi mỏi mòn, được hứa hẹn nhiều lần và cho đến nay.
Giống cây, kỹ thuật trồng vẫn chưa được bên khuyến nông chuyển giao thực hiện theo như những gì đã cam kết.
Mong ước nâng cao thu nhập từ việc trồng gấc theo mô hình mới của gia đình anh Huệ đã không thực hiện được.
Khu dân cư là họ nói.
Đăng ký là cây giống cây trồng thì nói chung là tôi cũng có đăng ký.
Nhưng mà sau một thời gian thì tôi không thấy đâu hết, tôi phải đi trồng keo trồng đường.
Mình nghe đăng ký thì rồi mình mới phá bỏ vườn thì bây giờ mình có thấy tiếc không?
Thì nói chung là lỡ rồi thôi chứ sao bây giờ, thì giờ lỡ thôi chứ sao mà tiếc được.
Nếu có tiếng nó cũng công rồi.
Trong 3 năm từ năm 2014 đến năm 2016, huyện Trà Bồng đã triển khai thực hiện 8 mô hình nông nghiệp.
đồng thời cải tiến nhân dân
Đồng thời cải tiến nhân rộng 6 mô hình cho người dân phát triển đại trà.
Tổng kinh phí cho các chương trình hơn 3 tỷ đồng, với sự tham gia của trên 400 hộ.
Thế nhưng chỉ một số ít mô hình thành công, còn lại phần lớn hiệu quả thấp.
Một số mô hình thực hiện dở dang nửa vời, ảnh hưởng đến quy hoạch cây trồng, thất thu cho nhà nông.
Nguyên nhân thất bại là do các cấp ủy chính quyền sở tại và ngành nông nghiệp chưa đồng hành hỗ trợ kịp thời cho nông dân.
Tình trạng đem con bỏ chợ đã gây lãng phí tiền đầu tư, gây thất thu cho nông dân.
Sau nhiều thất bại, bản thân người dân cũng e ngại khi tham gia các chương trình khuyến nông tại địa phương.
Cái công tác chọn đất chọn hộ là một cái công tác mà rất là quan trọng, là cái công tác quyết định cho cái việc là thành bại của mô hình.
Khi mà cái công tác mà để mà đi làm việc mà chọn hộ là một cái công tác phải làm cho thật kỹ.

Là chúng ta thực hiện là nó sẽ hiệu quả hơn.
Nên là chọn những cái mô hình mà gần gũi, thiết thực với người dân, phù hợp với phong tục tập quán cũng như là gắn vô cái thị trường.
Vì nếu mà làm những cái mô hình mà không có đầu ra thì người dân họ không thích.
Sau nhiều thất bại, các cấp ủy chính quyền tại địa phương huyện Trà Bồng xác định còn nhiều hạn chế.
Trong đó khiếm khuyết lớn nhất là các cơ quan.
Chuyên môn tập trung thực hiện tràn lan, chưa nghiên cứu kỹ các điều kiện, yếu tố để đảm bảo mô hình thành công.
Để khắc phục độ chênh giữa mô hình và thực tế triển khai về cơ sở.
Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Trà Bồng đang chỉ đạo rà soát hiệu quả từng mô hình trước khi nhân rộng.
Đồng thời gắn trách nhiệm của cấp ủy chính quyền địa phương trong việc theo dõi, hỗ trợ người dân thực hiện có hiệu quả các mô hình sản xuất nông nghiệp mới.
Huyện mới giao trách nhiệm cho các địa phương.
Các đơn vị bây giờ thực hiện mô hình xác định hiệu quả là phải cam kết về hiệu quả.
Mô hình triển khai trên địa bàn thì phải là lãnh đạo xã phải tham gia trong cái mô hình đó khi tiếp nhận, chuyển giao và cam kết.
Để mà tuyên truyền vận động người dân thực hiện nhân rộng mô hình.
Để khắc phục vấn đề này thì huyện đang chỉ đạo quyết liệt trong thời gian tới thì phải xác định lại như vậy.
Địa phương nào có mô hình mà không nhân rộng được thì lấy làm đánh giá kết quả.
Thực hiện cái nhiệm vụ công tác trong năm.
huyện mới giao trách nhiệm cho các người địa phương
huyện mới giao trách nhiệm cho các người địa phương